Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về cơn bão khẩn cấp, cơn bão số 4.
Hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão số 4 cách đất liền Đà Nẵng, Quảng Ngãi khoảng 310 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 15, giật trên cấp 17.
Đến 22 giờ hôm nay, vị trí tâm bão ở trên vùng biển Đà Nẵng, Quảng Ngãi giữ nguyên cường độ rất mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới sẽ là từ vị tuyến 12,5 đến 19 độ Vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 115 độ kinh đông, có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên cùng sóng lớn và lốc xoáy.
Chuyển sang thông tin thời tiết ở trên đất liền.
Phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa đến mưa to trong ngày mai.
Sau đó mưa với lượng khá còn duy trì trong cả ngày 29 và 30.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới chỉ là từ 27 đến 30 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ là nơi có mưa ít nhất ở trên cả nước trong vòng 3 ngày tới.
Chỉ xuất hiện mưa rào rải rác về cuối ngày, nhiệt độ khá cao.
và ra động cho khoảng là từ hai mươi bảy đến ba mươi độ
Mươi cho đến 33 độ, Hòa Bình thấp hơn.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong tối nay sang ngày mai, các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế sẽ có mưa to đến rất to.
Tỉnh Quảng Bình có mưa to đến rất to.
Từ ngày 28 tháng 9, mưa lớn sẽ có xuống mở rộng ra khu vực ở phía Bắc Trung Bộ.
và kéo dài đến ngày 29 và ngày 30.
Cần đề phòng gió mạnh, nguy cơ xảy ra lũ lớn, xa lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới không quá mức là 31 độ.
Từ ngày 27 đến ngày 28, các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi sẽ có mưa rất to.
Bình Định có mưa to đến rất to.
Sau đó sang ngày 29, 30 mưa sẽ giảm dần và chủ yếu xuất hiện về chiều tối.
Nhiệt độ không quá 33 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên có mưa rào và rông ở trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to trong vòng 3 ngày tới.
Riêng tại khu vực phía Bắc của Tây Nguyên sẽ có mưa to đến rất to trong đêm nay và ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ khá mạnh nên khu vực Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông ở trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to trong vòng 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất là 29 cho đến 32 độ.